Tình trạng bắt khách dọc đường đang là một trong những vấn đề nóng gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đã và đang nghiên cứu lắp đặt camera giám sát, xử lý vi phạm tại điểm nóng về bến cóc xe dù.
Liệu đây có phải là biện pháp giúp giải quyết dứt điểm tình trạng bắt khách dọc đường hay không?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Hình ảnh quen thuộc trước cổng trường Đại học Thương mại trên tuyến đường Hồ Tùng Mậu, thành phố Hà Nội, nhộn nhịp, tấp nập, không khác gì một bến xe thu nhỏ.
Đây cũng là thực trạng đang diễn ra tại một số tuyến đường xung quanh các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Còn đây là hình ảnh từ các camera trên đường Giải Phóng bên ngoài bến xe Giáp Bát.
Bằng những hình ảnh như thế này, khi phát hiện những chiếc xe vi phạm, dữ liệu sẽ truyền và lực lượng chức năng sẽ liên hệ trực tiếp ngoài hiện trường để xử lý ngay.
Và đây được coi là giải pháp tạm thời để xử lý tình trạng bắt khách dọc đường.
Không phải chờ đến khi phải phạt nguội, hành vi bắt khách dọc đường này ngay lập tức đã bị lực lượng chức năng xử lý vi phạm trực tiếp ngoài hiện trường.
Tuy vậy, mỗi vi phạm đều có những lý do khác nhau.
Trường hợp đây là do là người ta gửi hàng là tôi chỉ tạm dừng lại để tôi lấy công hàng thôi. Nói chung là em đi ra thì xuất bến thì nó vắng, các khách bây giờ toàn đứng ở đầu cổng. Thì thôi thì làm nghề này nó thế mà anh. Thì tôi thì bà con lên thì theo cái bệnh nghề nghiệp thì em cũng đưa bà con lên thì biết là các anh bắt là cũng đúng được quy định rồi.
Thì tôi em nhận khuyết điểm. Đi làm này xe dù xe nó nhiều quá, nó loạn lên ngoài đường.
Đúng quy trình mà cứ đóng cửa, bán vé đóng cửa đi ra đi về thì nhà xe không thể tồn tại được vì không có khách.
Tình trạng bắt khách dọc đường không chỉ xuất phát từ các nhà xe mà điều này còn xuất phát từ phía các hành khách.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội, việc đầu tư lắp đặt camera giám sát giao thông tại các điểm nóng.
Giao thông để tăng cường quản lý, phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm các vi phạm theo hình thức phạt nguội là rất cần thiết.
Bởi ngoài việc tạo sức gian đe đối với các hành vi vi phạm thì cũng dần dần thay đổi thói quen xấu của người tham gia giao thông.
Khi mà triển khai lắp camera giám sát này rồi thì chứng minh được ngay vi phạm và lái xe chấp hành rất là tốt.
Và qua đây thì thanh tra giao thông cũng đề xuất là xin lắp tại các cái camera giám sát tại các cái điểm nóng.
Để đảm bảo cho việc xử lý và chấp hành của lái phụ xe, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tình trạng các nhà xe rời bến là ngay lập tức đi vòng vo đón khách gây cản trở giao thông.
Là thực tế gây bức xúc đối với nhiều người.
Do vậy, biện pháp lắp camera giám sát được coi là giải pháp hiện đại, mang lại nhiều lợi ích cho lực lượng chức năng.